Làm việc với Thường trực Chính phủ và Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu tiếp tục thực hiện các kết luận của Thủ tướng trong phòng chống dịch.
Không được chủ quan, kiểm soát chặt chẽ biên giới, không để lây nhiễm ra cộng đồng.
Thủ tướng đồng ý phương án các trường hợp cách ly tại khách sạn phải thu phí.
Tiếp tục phát huy các chuyến bay đến Seoul, Tokyo, Đài Loan, Trung Quốc, Viêng Chăn và Phnom Penh.
Thủ tướng yêu cầu kịp thời đưa người Việt Nam bị kẹt ở nước ngoài về nước.
Bên cạnh đó là tiếp nhận người nước ngoài có nhu cầu đến Việt Nam như chuyên gia, học sinh.
Sinh viên, nhà quản lý, nhà đầu tư.
Sớm đưa công nhân đi lao động ở nước ngoài đi lao động nhằm đảm bảo nền kinh tế không bị đứt gãy.
Bộ Ngoại giao, các đại sứ và các cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài làm việc với chính phủ bạn.
Để tăng các chuyến bay cứu hộ và mở các chuyến bay thương mại đến Việt Nam.
Công bố công khai thuận lợi cho những việc làm này.
Đưa nhanh nhất lao động người Việt ra nước ngoài làm việc là một yêu cầu hiện nay.
Chứ không phải chỉ đưa vào không.
Nhất là Nhật Bản hiện nay, nhu cầu rất là lớn. Đấy.
Mà trên tinh thần gói để mà ngành hàng không có cái phương án bố trí.
Các loại phương tiện máy bay có liên quan nhiều hơn.
Và đây cũng là cái hỗ trợ cho ngành hàng không Việt Nam.
Đưa công nhân Việt Nam đi lao động ở nước ngoài và đưa đi ngay kịp thời.
Tức mình đảm bảo một trạng thái bình thường mới để giao lưu làm việc.
Bởi vì tất cả những cái việc này nó đảm bảo cho cái chuỗi sản xuất của chúng ta.
Nó đảm bảo không bị đứt gãy không gì.
Hiện nay, số người xuất nhập cảnh qua đường bộ khá cao.
Thủ tướng đề nghị lên phương án mở rộng cách ly tập trung và cách ly linh hoạt.
Tại khách sạn và các địa điểm thuận lợi.
Ngành văn hóa thể thao cùng hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Cung cấp cho ngành y tế và ngành hàng không những địa điểm cách ly dân sự.
Cần chuẩn hóa quy trình thủ tục mời đón khách quốc tế vào Việt Nam.
Có giám sát y tế và các biện pháp chống lây nhiễm công khai.
Thủ tướng đồng ý lập khu vực an toàn tại một số khu vực và cửa khẩu.
Để người nước ngoài đến Việt Nam đàm phán các văn bản hợp đồng hợp tác có liên quan.
Theo Thủ tướng thì nên có tổ bốn người, đó là quốc phòng, ngoại giao, y tế, giao thông.
Để trao đổi nhanh chóng thuận lợi những yêu cầu đặt ra để đưa người đi ra nước ngoài.
Cũng như đưa người Việt Nam về nước.
Thủ tướng giao Bộ Giáo dục Đào tạo làm việc với các trường đại học ở nước ngoài.
Để có phương án đón các du học sinh về nước tiếp tục học tập.
Bộ Giáo dục Đào tạo làm việc với các trường đại học.
Đặc biệt là trường có chương trình liên kết với nước ngoài chất lượng cao.
Để có phương án tiếp nhận học sinh chuyển về học tại Việt Nam khi có nhu cầu.
Mà số này đông đấy, đừng để họ vào một cái trường thất vọng quá.
Chênh lệch quá so với trường họ đã học trước đây.
Mà các ông chỉ có kế hoạch đón lưu học sinh các nước đến Việt Nam.
Mà trước hết, nhìn mình này thì ưu cho mình là lưu ưu tiên cái Lào, Campuchia.
Ở Mỹ về.
Và các nước khi có nhu cầu.
Mỹ về đông, về các cháu về không đi được, vừa rồi cũng đông.
Thủ tướng yêu cầu tiếp tục củng cố mở rộng làm việc, khám bệnh trên các nền tảng trực tuyến.
Đồng ý phương án thu phí cách ly sẽ mở tài khoản riêng để đóng góp tự nguyện trong cách ly tập trung.
Còn cách ly tại khách sạn sẽ thu phí.
Các hình thức cách ly linh hoạt hơn nữa đối với các đối tượng đến từ các quốc gia với mức độ dịch khác nhau.
Về nghiên cứu vaccine, Bộ Y tế cần có phương án trình Thủ tướng Chính phủ trước khi quyết định chính thức.
Thủ tướng yêu cầu tiếp tục kích cầu du lịch mạnh mẽ, bổ sung nới lỏng cho an sinh xã hội.
Để các gói 62.000 tỷ và gói 16.000 tỷ để tiền đến nhanh với người lao động và người khó khăn.
Thủ tướng lưu ý về dịch bạch hầu và sốt xuất huyết hiện nay, Bộ Y tế cần phải có biện pháp khẩn cấp.
Không được để lây nhiễm, đặc biệt là phải tiêm chủng mở rộng với mức hỗ trợ của nhà nước.
Nhất là các vùng đang có dịch hiện nay.